sau khi kiểm tra lực lượng chức năng đã lập yên bản xử lý theo đúng quy định pháp luật

tất cả các xe tải có dấu hiệu cơi nới thành thùng chở quá tải di chuyển trên tuyến đường đều được kiểm tra và xử lý nghiêm

tuy nhiên là có một số chủ phương tiện là sau khi mà chấp hành cái vấn đề mà cái giao thông giám sát
thì sau khi họ quay lại họ sử dụng phương tiện thì họ lại sử dụng cái
Thành thùng, chở quá tải, di chuyển trên tuyến đường đều được kiểm tra và xử lý nghiêm. Trên tình địa bàn thì nói chung là.

Cũng theo đại diện đội cảnh sát giao thông số 12 cho biết.
Việc xử lý xe quá khổ quá tải trên địa bàn được triển khai liên tục.
Tuy nhiên, nhiều tài xế vẫn bất chấp quy định và cố tình vi phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Vinh sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Buôn Tam Mung.
Xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hoa.
Xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Sô.
Xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.